Trưa ngày 16 tháng 6, Bộ Y tế công bố thành phố Hồ Chí Minh có thêm 35 ca mắc Covid-19.
Như vậy là tính đến trưa nay, thành phố đã có 1.015 trường hợp nhiễm trong cộng đồng.
Kể từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 khi bắt đầu đợt dịch Covid-19 lần thứ tư.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC, thành phố vẫn đang điều tra.
Truy vết khoanh vùng, phong tỏa tạm thời các địa điểm liên quan đến các ca nhiễm mới.
Trong đó có nhiều ca ghi nhận tại các bệnh viện.
Theo HCDC, các chuỗi lây nhiễm như nhóm truyền giáo Phục Hưng, xưởng cơ khí Hóc Môn.
Chung cư Y Home 3 đã được khoanh vùng.
Các trường hợp nhiễm mới đã được phát hiện tại khu cách ly hoặc khu vực đã phong tỏa.
Từ ngày 26 tháng 5 đến hết ngày 12 tháng 6, thành phố đã lấy 593.333 mẫu xét nghiệm.
Trong đó 10.659 tiếp xúc gần, 582.674 tiếp xúc khác và mở rộng xét nghiệm.
Trong 10.659 trường hợp tiếp xúc gần, có 10.486 mẫu âm tính.

Trong các mẫu tiếp xúc khác và mở rộng xét nghiệm đã có 549.825 mẫu âm tính.
Và 32.849 mẫu đang chờ kết quả.
Từ ngày 3 tháng 6, thành phố tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín đợt ba.
Đến nay đã tiêm cho 12.136 người, trong đó số người tiêm mũi 1 là 11.258 người.
59 người làm việc tại các cơ sở y tế, 4.078 người ngoài y tế.
Người làm việc tại các khu cách ly, cộng tác viên.

Các trường hợp có phản ứng sau tiêm đều được theo dõi, tất cả đều ổn định.
Tổng số thực hiện đang cách ly trong thành phố là 31.502 người.
Trong đó 11.362 người đã cách ly tập trung.
Mươi trường hợp đang cách ly tại nhà nơi lưu trú.